Sau 3 ngày Tòa án Nhân dân quận Hai Bà Trưng mở phiên tòa xét xử 3 bị cáo trong vụ án sập giàn giáo khiến 4 người thiệt mạng tại công trình 16A Nguyễn Công Trứ, Hà Nội.
Chiều ngày hôm qua, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với 3 bị cáo về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án đối với các bị cáo Nguyễn Nhật Lộc từ 7 năm 6 tháng đến 8 năm tù.
Đường Văn Kiểm từ 6 năm 6 tháng đến 7 năm tù và Phạm Văn Chiến từ 7 năm đến 7 năm 6 tháng tù về cùng tội là vi phạm quy định về an toàn lao động.
Bản luận tội nêu rõ, hành vi phạm tội của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm các quy định của nhà nước về bảo đảm an toàn lao động, đã dẫn đến hậu quả thiệt hại về tính mạng cho người lao động.
Theo cáo trạng, khoảng 20 h ngày 30 tháng 7 năm 2020, tại công trình xây dựng số 16A Nguyễn Công Trứ, Hà Nội đã xảy ra vụ tai nạn lao động làm 3 công nhân bị tử vong tại chỗ.
Một công nhân được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện và tử vong sau đó.
Qua điều tra đã xác định ba bị cáo là Nguyễn Nhật Lộc, Đường Văn Kiểm và Phạm Văn Chiến có hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động nên đã gây ra vụ tai nạn lao động khiến 4.